Trong lĩnh vực người có công nói riêng, của ngành lao động thương binh và xã hội nói chung. Nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm nay, chúng ta cùng nhìn lại chặng đường hình thành và phát triển chính sách ưu đãi người có công suốt hơn 70 năm qua, cũng như những tình cảm tri ân của thế hệ sau đối với những thế hệ đi trước đã cống hiến, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.